Hơn 10 năm chuyển đến nơi ở mới, 10 hộ dân ở ba thôn Thèn Nưa, Thèn Trồ và Trường Na thuộc thị trấn Phong Thổ, tỉnh Lai Châu vẫn chưa được nhận tiền đền bù tái định cư Thủy điện Sơn La.
Mặc dù người dân đã kiến nghị nhiều lần trong thời gian dài lên các cấp có thẩm quyền, thế nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết dứt điểm, gây bức xúc và ảnh hưởng lớn đến sinh hoạt sản xuất của bà con nhân dân vùng tái định cư.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những thửa nương của bà con nhân dân vùng tái định cư thị trấn Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Nhìn vào những đám nương với chi chít đá nhô cao này, có ai khẳng định rằng người dân sẽ canh tác được giống gì, làm gì cho hiệu quả?
Cây chuối vốn phù hợp nhất với vùng đất phong thổ cũng phải chết yểu khi chưa kịp đơm hoa kết trái.
Còn đất ruộng, ở nơi ở cũ cấy được hai vụ, đổi lấy đất mới nơi vùng tái định cư này.
Phần lớn diện tích người dân không canh tác được vụ nào.